Từ chiều tối qua ngày mùng 5 Tết, không khí lạnh bắt đầu ảnh hưởng đến nước ta.
Và từ ngày hôm nay, ngày mùng 6 Tết, trời sẽ chuyển rét đậm, có mưa nhỏ rải rác ở một số nơi.
Đây cũng là thông tin thời tiết đáng chú ý trong ngày đầu tiên đi làm trở lại sau kỳ nghỉ Tết Nguyên đán.
Trong ngày hôm nay 21 tháng 2, tức mùng 6 Tết, ngày đầu tiên cả nước bắt đầu đi làm, đi học trở lại sau kỳ nghỉ Tết.
Nhiệt độ hạ dần kèm mưa nhỏ.
Nhiệt độ cao nhất tại Hà Nội trong ngày chỉ còn 16 độ C, đêm rét 13 độ C.
Tới ngày mai 22 tháng 2, các tỉnh Tây Bắc Bộ cũng chuyển rét.
Ở Vịnh Bắc Bộ từ trưa và chiều ngày 22 tháng 2, gió chuyển hướng đông bắc cấp 6, giật cấp 8, biển động.
Từ đêm mai đến hết ngày kia miền Bắc có mưa nặng hạt, sau đó tạnh ráo.
Tuy nhiên, đợt rét này chỉ kéo dài 2 đến 3 ngày, sau đó trời ấm nhanh trở lại.
Cuối tuần thời tiết khá đẹp, thích hợp cho người dân cả nước đi du xuân chảy hội trong dịp đầu năm.